Nhằm hưởng ứng và kỷ niệm Ngày Gia đình Việt Nam 28 tháng 6, tối ngày 24 tháng 6 tại Trung tâm Triển lãm Văn hóa Nghệ thuật Việt Nam.
Đã diễn ra lễ khai mạc Ngày hội Gia đình Việt Nam 2017 với chủ đề Bài ca hạnh phúc.
Ngày hội Gia đình Việt Nam năm 2017 bao gồm nhiều hoạt động văn hóa phong phú và hấp dẫn.
Ngày hội gia đình Việt Nam là hoạt động có ý nghĩa nhằm tôn vinh những giá trị truyền thống của gia đình Việt Nam.
Là dịp để các gia đình giao lưu, chia sẻ kinh nghiệm xây dựng gia đình văn hóa.
Hướng tới sự phát triển bền vững của gia đình Việt Nam trong thời kỳ hội nhập.
Với chủ đề của năm 2017 này là yêu thương và chia sẻ, thì Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch tập trung vào công tác truyền thông để tuyên truyền cho mọi người dân, đặc biệt là các thành viên của gia đình, trong đó có lớp trẻ, hiểu được cái giá trị của gia đình, trong cốt lõi giá trị của gia đình để bảo tồn cái truyền thống của người Việt Nam, dân tộc Việt Nam, đó chính là yêu thương và chia sẻ. Bên cạnh các tiết mục đặc sắc trong chương trình nghệ thuật tổng hợp mang tên Bài ca hạnh phúc.
Được tổ chức ngay trong đêm khai mạc, Ngày hội Gia đình Việt Nam năm 2017 còn bao gồm nhiều hoạt động phong phú.
Triển lãm, hội thảo, hội thi, giao lưu văn hóa nghệ thuật.
Đáng chú ý là triển lãm tình cảm gia đình trong ca dao dân ca Việt Nam.
Trưng bày 60 tác phẩm là những câu ca dao dân ca thuộc chủ đề tình cảm gia đình.
Được thể hiện bằng nghệ thuật.
Ngày hội gia đình Việt Nam 2017 diễn ra từ nay đến hết ngày 28 tháng 6.
Tại Trung tâm Triển lãm Văn hóa Nghệ thuật Việt Nam, số 2 Hoa Lư, Hà Nội.